Bắt đầu từ giờ ngày hôm nay mùng 2 tháng 8, toàn huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình buộc phải thực hiện giãn cách xã hội.
Đây là chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình trong hoàn cảnh ngày hôm qua 1 tháng 8 trên địa bàn huyện đã phát hiện một trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ngoài một ca dương tính tại thôn Bùi, xã Hòa Tiến, huyện Hưng Hà, các cán bộ y tế đã sẵn sàng đã sàng lọc được 11 trường hợp là F1.
Việc quản lý cách ly điều trị người bệnh và người liên quan của ổ dịch bước đầu được kiểm soát tốt.
Ngoài việc thực hiện giãn cách xã hội, toàn huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình yêu cầu địa phương dừng mọi hoạt động vui chơi giải trí tụ tập đông người.
Thực hiện đeo khẩu trang, sát khuẩn tay đúng quy định và điều tra, giám sát, quản lý chặt chẽ những người đi đến từ vùng dịch về địa phương để khai báo y tế, lịch trình đi về với các cơ quan chức năng.